Đến sáng nay ngày 28 tháng 8, nước ta có thêm 10.126 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 198.600 ca.
Tuy nhiên, số bệnh nhân nặng đang được điều trị cũng là hơn 6.100 ca.
Về tiến trình tiêm chủng thì trong ngày 26 tháng 8, hơn 298.000 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy là cả nước đã thực hiện tiêm chủng được hơn 18,8 triệu liều.
Và trưa ngày 27 tháng 8, hơn 1,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca đã về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số vaccine đã tiếp nhận tại Việt Nam đến nay là khoảng 27 triệu liều.
Cũng trong ngày hôm qua, thì cán bộ y tế nhiều địa phương tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương hỗ trợ chống dịch.
Một phòng khám đa khoa đang tiến hành test nhanh COVID-19 cho người dân khi chưa được cấp phép.
Vừa bị đoàn liên ngành công an và Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, phòng khám đa khoa chất lượng cao Sài Gòn có địa chỉ tại số 55 57 đường Ngô Quyền.
Phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã không xuất trình được giấy phép được xét nghiệm nhanh COVID-19 do Sở Y tế cấp.
Tuy nhiên, trong buổi sáng ngày 27 tháng 8, phòng khám này vẫn tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19.
Cho 33 trường hợp với giá là 238 đồng một lần xét nghiệm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với Trần Thị Thảo Trang, chủ tiệm vàng Thảo Kim Thành tại tp Hcm về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Đây là đối tượng có liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng qua biên giới vào ngày 30 tháng 10 năm 2020 do Mười Tường cầm đầu.
Tổ chức khám xét nơi ở và tiệm vàng Thảo Kim Thành do Trần Thị Thảo Trang làm chủ, cơ quan công an thu giữ một xe ô tô.
Một số tăng vật và giấy tờ có liên quan đến vụ án.
Sau khi Trang bị bắt thì hai đối tượng là Nguyễn Hồng Cam, chú huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng và Trương Văn Báo, chú huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Là đàn em của Trang cũng đã ra đầu thú cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Xảy ra tại công ty cổ phần Yên Phước, công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 25 tháng 8 năm 2021 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu thu thập được, xác định Châu Thị Mỹ Linh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Yên Phước.
Đã câu kết bàn bạc với Bùi Hữu Thanh, Bùi Hữu Giang là người điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Tổ chức thực hiện khai thác, mua bán hàng triệu tấn than trái phép tại mỏ than Minh Tiến, xã Minh Tiến và xã Nam Mao.
huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, thu lợi bất hợp pháp hàng trăm tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với 12 đối tượng về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Theo Điều 227 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm.
Châu Thị Mỹ Linh, sinh ngày 3 tháng 6 năm 1970, nghề nghiệp giám đốc công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi ở hiện nay, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hcm.
Bùi Hữu Giang, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp.
Lao động tự do, nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Và phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. 3.
Bùi Hữu Thanh, sinh ngày 21 tháng 9 năm 1989, nghề nghiệp lao động tự do.
Nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 4.
Hà Anh Tuấn, sinh ngày 21 tháng 4 năm 1982, nghề nghiệp nguyên giám đốc công ty Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội. 5.
Bùi Mạnh Cường, sinh ngày mười tháng 2 năm 1984, nghề nghiệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 6.
Ngô Đăng Hải, sinh ngày 13 tháng 7 năm 1972, nghề nghiệp Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi cư trú, phường Kim Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh. 7.
Ngụy Quang Thuyên, sinh ngày 4 tháng 5 năm 1968, nghề nghiệp.
Nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi cư trú, thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và khu mỏ công ty cổ phần Yên Phước, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Doãn Thị Định, sinh ngày 5 tháng 12 năm 1987, nghề nghiệp nhân viên kế toán công ty cổ phần Yên Phước.
Nơi cư trú, xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. 9.
Bùi Hữu Thương, sinh ngày 25 tháng 11 năm 1984, nghề nghiệp quản lý bãi than tại mỏ đá núi Voi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, bãi than thuộc mỏ đá núi Voi, phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Bùi Hữu Khoa, sinh ngày bảy tháng 2 năm 1983, nghề nghiệp quản lý khai thác than của công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Nơi ở hiện nay, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đỗ Thị Luyến, sinh ngày 5 tháng 2 năm 1996, nghề nghiệp nhân viên công ty cổ phần Yên Phước, nơi ở hiện nay xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Nguyễn Tuấn Anh, sinh ngày 2 tháng 3 năm 1989, nghề nghiệp kinh doanh vận tải, nơi cư trú, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường.
Tiến hành kiểm tra các kho bãi chứa than không rõ nguồn gốc của các doanh nghiệp kinh doanh than trên địa bàn thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ngăn chặn hai nhóm đối tượng chuẩn bị dùng hung khí để chém nhau.
Do mâu thuẫn từ trước, đối tượng Phạm Hải Anh Khoa ở tổ dân phố Nam Phước, phường Phổ Vinh, thị xã Đức Phổ cùng với 9 thanh niên khác.
Mang theo ba dao dài, một dựa, hẹn nhóm Lê Thanh Hải ở tổ dân phố 5.
Phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ cùng ba thanh niên khác đến khu vực đường ray xe lửa để đánh nhau.
Nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an phường Nguyễn Nghiêm triển khai lực lượng kịp thời phát hiện, ngăn chặn bắt giữ các đối tượng.
Lực lượng công an tỉnh Nam Định và công an huyện Trực Ninh vừa giải cứu an toàn cho cô gái bị chính bố đẻ giữ làm con tin ở nhà suốt nhiều tiếng đồng hồ.
Chỉ vì mâu thuẫn trong.
Quan hệ gia đình, sáng ngày 26 tháng 8, Trần Văn Hữu, sinh năm 1975, ở xóm Đoài 1, xã Việt Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Đã khóa toàn bộ ba cửa ra vào nhằm không cho vợ, con gái và cháu ngoại ra ngoài.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường và vận động Trần Văn Hữu thả người.
Trần Văn Hữu đồng ý thả vợ và cháu ngoại nhưng vẫn giữ con gái ở trong nhà.
Đến 12 h 45 phút, nhận thấy đối tượng có sự sơ hở, lực lượng công an đã bất ngờ áp sát, bắt giữ đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nạn nhân. Trần Văn Hữu đã có hai tiền án về ma túy, mới ra tù năm 2000.
Dù đã có nhiều vụ việc bị xử lý, tuy nhiên tình trạng vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn ra tại nhiều địa phương.
Mới đây, Công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang đã bắt quả tang lập biên bản vi phạm hành chính.
Và đưa đi cách ly tập trung bốn đối tượng đi xuồng máy từ Cần Thơ qua An Giang trốn khai báo y tế.
Khoảng 10 giờ 40 phút ngày 26 tháng 8, qua tin báo của người dân, lực lượng chức năng đã phát hiện một nhóm người đi xuồng máy từ Cần Thơ qua địa phận An Giang nên dừng phương tiện kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên phương tiện có 4 người gồm Huỳnh Văn On, Huỳnh Văn Lộc, Lê Văn Huệ và Nguyễn Bá Thừa.
Nhóm người này khai điều khiển xuồng máy từ nhà đến chợ Cái Sắn thuộc phường Mỹ Thạnh để mua đường cát về bán lại nhưng không khai báo y tế.
Qua test nhanh, cả bốn người đều âm tính với COVID-19.
Thưa quý vị, trong công điện ban hành ngày 23 tháng 8 vừa qua về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh cần đẩy mạnh huy động sự tham gia của nhân dân, huy động sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Phát huy vai trò của các tổ chức chính trị, các đoàn thể xã hội, các tổ chức khác trong công tác phòng chống dịch.
Nhất là vận động, hướng dẫn, giải thích, thuyết phục và yêu cầu người dân chấp hành.
Nghiêm việc tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và thực tế là cho thấy công tác này đã và đang được triển khai rất hiệu quả.
Trước tình trạng dịch bệnh phức tạp tại một số khu trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày này, lực lượng công an cùng các tổ chức chính trị xã hội tại đây đã tích cực đi tuyên truyền vận động cư dân thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Vừa qua thì trong cái tổ Covid cộng đồng phối hợp với cư dân của tòa nhà và cán bộ cơ sở là duy trì rất tốt về công tác vùng xanh nhà mình.
Đấy, em nhắc nhở và tuyên truyền phối hợp với cư dân để đảm bảo duy trì tốt nhất cái vùng xanh, đảm bảo phòng chống dịch bệnh. Công tác vùng xanh.
Ý thức được trách nhiệm của mình, mỗi cư dân như anh Toàn cũng nâng cao tinh thần phòng chống dịch để bảo vệ mình và những người xung quanh.
Mọi người đã thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch và tuyên truyền nhắc nhở đến bà con cư dân.
Tinh thần của mọi người dân là kiên quyết là phòng chống dịch rất là tốt, rất là đoàn kết.
Thuyết phục, giải thích giúp người dân hiểu được tầm quan trọng của việc thực hiện nghiêm yêu cầu ai ở đâu ở đấy.
Ngay tại cấp cơ sở, các tổ dân phố với sự tham gia của các thành viên mặt trận Tổ quốc, hội cựu chiến binh, hội phụ nữ đã tích cực đi đến từng nhà, vận dụng linh hoạt nhiều hình thức tuyên truyền vận động khác nhau.
Tuyên truyền vận động nhân dân với các hình thức, một là thông qua các hệ thống bảng tin của là tổ dân phố.
Thứ hai là chúng tôi.
Dùng cái loa lưu động để đi tuyên truyền cổ động lưu động đối với từng khu vực ở trong tổ dân phố để nhân dân hiểu rõ những cái chế độ chính sách, những cái quy định của Đảng, nhà nước, của thành phố, của địa phương về công tác phòng chống dịch.
Ủy ban phường cũng đã chỉ đạo các lực lượng trong ban chỉ đạo phòng chống dịch tổ chức là tuyên truyền, quan trọng nhất là công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Và qua cái hệ thống.
Thực ra hiện nay thì cái công nghệ thông tin nó cũng rất là giúp cho cái việc tuyên truyền trong công tác phòng dịch, đặc biệt hiệu quả đối với các cái nhóm cộng đồng dân cư, tổ dân phố hoặc tổ covid cộng đồng để tạo điều kiện.
Thứ nhất là đảm bảo công tác phòng chống dịch, thứ hai là hiệu quả rất cao.
Với quyết tâm xây dựng mỗi xã phường thị trấn là pháo đài và mỗi người dân là chiến sĩ, cùng các lực lượng chức năng phòng chống dịch, hiện nay.
Tại các điểm chốt bảo vệ vùng xanh như thế này, chủ yếu đều là người dân tình nguyện tham gia kiểm soát, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Cái sự đồng thuận đó thì người dân, đồng thời là phụ nữ, chữ thập đỏ, rồi cựu chiến binh và tất cả các đoàn thể chính trị ở xã hội đều xung phong tình nguyện ra đây để trực chốt nhằm bảo vệ được cái vùng xanh chính xác thức là không có người mắc dịch.
Và từ cái đó thì chúng tôi ở đây phân công trực 3 ca một ngày.
Khi ý thức trách nhiệm của mỗi người đều được nâng cao thì lá chắn phòng chống dịch bệnh sẽ thực sự hiệu quả.
Đây là trách nhiệm, là nghĩa vụ và quyền lợi của mỗi người dân để bảo vệ sức khỏe cho chính mình, gia đình mình và cộng đồng.
Một thông tin tiêu dùng đáng chú ý. Mới đây, Cơ quan An toàn Thực phẩm Ireland quyết định thu hồi hai dòng sản phẩm của công ty Acecook Việt Nam vì liên quan đến một số chất có thể gây ung thư.
Ngày 20 tháng 8, Cơ quan An toàn thực phẩm Ireland, viết tắt là EFSA, ra thông báo thu hồi một số lô sản phẩm thuộc hai dòng là mì Hảo Hảo vị tôm chua cay và miến Good vị sườn heo.
Đây là các dòng sản phẩm do Acecook Việt Nam sản xuất.
Theo cơ quan FSI, việc tiêu thụ các sản phẩm nhiễm chất ethylene oxide tuy không gây nguy hiểm cấp tính cho sức khỏe, nhưng có thể gây ung thư nếu thường xuyên sử dụng trong thời gian dài.
Do đó, cơ quan nước này khuyến cáo người tiêu dùng cần hạn chế việc tiếp xúc với chất này.
Đại diện Asus Việt Nam thông tin, lô hàng bị thu hồi tại Ireland là sản phẩm xuất khẩu nên không liên quan đến những sản phẩm nội địa tại Việt Nam.
Acecook Việt Nam khẳng định không dùng chất ethylene oxide ở bất kỳ công đoạn nào và đang tiến hành phân tích, kiểm tra và điều tra trên diện rộng ở các nguyên liệu, thiết bị, quy trình liên quan để nhận định nguyên nhân và sẽ có biện pháp đối ứng kịp thời.
Trước đó vào tháng 12 năm 2020, Asus Việt Nam cũng đã từng bị thu hồi một lô sản phẩm phở bò Peacock tại Hàn Quốc do chứa hàm lượng benzopyrene vượt quá giá trị tiêu chuẩn trong dầu hương liệu.
Tiếp tục là một số cập nhật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị cho năm học mới, nguồn sách giáo khoa cơ bản đã về thành phố.
Chiều tối ngày 27 tháng 8, Sở Giáo dục Đào tạo đã tham mưu Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đưa loại sách này vào danh mục hàng thiết yếu, tạo điều kiện vận chuyển kịp thời đến học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cập nhật sách giáo khoa cơ bản đã về thành phố, trong đó khoảng 70% sách dành cho khối tiểu học đã chuyển đến các trường.
Bên cạnh đó, sở này cũng phối hợp với nhà xuất bản triển khai sách giáo khoa điện tử đến tất cả các trường cơ sở giáo dục, đồng thời thông tin đến phụ huynh để sử dụng miễn phí.
Để đảm bảo đội ngũ vận chuyển có đủ điều kiện, Sở Giáo dục Đào tạo tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố đưa sách giáo khoa vào danh mục hàng thiết yếu.
Từ đó có cơ sở cấp giấy đi đường cho đội ngũ giao sách đến từng gia đình có học sinh.
Trong sáng 27 tháng 8, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đã chủ động chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và Công an tp Hcm về tạo điều kiện tốt nhất cho các đơn vị phát hành cung ứng, cung cấp sách giáo khoa cho học sinh, phụ huynh học sinh kịp thời chuẩn bị cho năm học mới.
Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, vaccine ngừa COVID-19 Pfizer chỉ tiêm cho người trên 18 tuổi.
Bộ Y tế khẳng định là chưa có hướng dẫn mới nên ngành y tế tp hcm chưa triển khai tiêm cho người không thuộc nhóm đối tượng này.
Đối với thông tin tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn quận 10 mà một số báo chí đăng tải, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết đã tiếp nhận thông tin, nhưng khi tìm hiểu bài viết, lên trên mạng đã không còn.
Vaccine COVID-19 Pfizer theo khuyến cáo của nhà sản xuất cho phép sử dụng ở đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Thứ nhất là cái vaccine Pfizer.
Sản xuất cho phép sử dụng từ 12 tới 18 tuổi. Tuy nhiên hiện nay hướng dẫn của Bộ Y tế vẫn là tiêm cho người trên 18 tuổi và chưa có hướng dẫn mới, thì ngành y tế của thành phố vẫn thực hiện theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế, tức là tiêm cho người trên 18 tuổi cho đến khi có hướng dẫn mới thì sẽ thực hiện theo hướng dẫn mới.